Thời gian qua, công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật về biển đảo cho ngư dân còn gặp nhiều khó khăn.
Dẫn tới các hành vi vi phạm pháp luật trên biển.
Đồng hành với ngư dân, Cảnh sát biển Việt Nam đang có nhiều hoạt động thiết thực gắn liền với cuộc sống của gia đình.
Người thân ngư dân, trong đó có chương trình Đồng hành với ngư dân do lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam thực hiện.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật nhằm trang bị cho ngư dân những kiến thức cơ bản thường xuyên được Cảnh sát biển Việt Nam thực hiện.
Cách truyền đạt sinh động với những tình huống cụ thể được nêu ra giúp ngư dân nắm rõ và ý thức được trách nhiệm của mình khi khai thác hải sản trên biển. Nói chung là bọn em là nhất chi là quan trọng những cái buổi tuyên truyền như thế này. Vì nói chung là người dân chỉ biết thời gian đi đánh bắt thôi, mà nhất như cái buổi tuyên.
Truyền này là giúp nhất ít như bọn như chúng em như nghề cá để hiểu biết và nắm bắt những cái nào mà mình cần dùng và không cần dùng. Có thể nói là ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân, đặc biệt là ngư dân đã tăng lên một cách rõ rệt.
Ngư dân cũng đã ý thức được rằng bên cạnh việc vươn khơi bám biển, làm giàu từ biển thì cũng phải có trách nhiệm trong việc chấp hành pháp luật.
Có ý thức trong việc giữ gìn môi trường và hệ sinh thái các loài thủy sinh.
Không chỉ tuyên truyền và hướng dẫn lý thuyết, cảnh sát biển Việt Nam còn trực tiếp đến từng tàu cá, thay cờ mới, áo phao, dụng cụ nổi, tủ thuốc.
Thân tình ấm áp.
Như đến với người thân, các hoạt động của Cảnh sát biển Việt Nam giúp ngư dân vững lòng nơi biển khơi. Nếu như ngư dân trước đây thì không biết gì, nhưng mà nhà nước quan tâm và tuyên truyền những vùng đánh bắt chung hay là vùng đánh bắt riêng thì ngư dân chúng tôi rất là vui vẻ. Là lý do mình biết những khu vực nào cấm để mình.
Chứ còn không biết như trước đây rồi đi lung tung.
Hỗ trợ cứu hộ cứu nạn những lúc tàu cá gặp sự cố.
Mỗi năm hàng trăm vụ việc được lực lượng cảnh sát biển kịp thời có mặt ứng cứu ngay trên ngư trường.
Lực lượng cảnh sát biển vì thế được coi là chỗ dựa đầu tiên của ngư dân trên hành trình đánh bắt, khai thác thủy hải sản.
Nhờ sự kiên trì bền bỉ và liên tục đổi mới sáng tạo, phương pháp phổ biến pháp luật đến ngư dân đã dần đem lại hiệu quả.
Khai cái mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân để nhằm phát huy tổng hợp sức mạnh của mọi cấp mọi ngành tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Nhất là phát huy cái vai trò và nâng cao cái nhận thức của cán bộ và nhân dân địa phương nơi ven biển.
Ở các xã đảo, huyện đảo để cùng với lực lượng cảnh sát biển để tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Gắn bó với ngư dân từ ở trên bờ ra đến biển khơi.
Hoạt động đồng hành với ngư dân.
Của lực lượng cảnh sát biển không chỉ là động lực cho tàu thuyền vươn khơi, mang lại nguồn lợi kinh tế.
Mà khi ngư trường sôi động, chủ quyền biển đảo của Tổ quốc cũng luôn được bảo vệ vững chắc.